Để bảo đảm cho lễ hội Thành Tuyên diễn ra tại Tuyên Quang từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 9 và Tết Trung thu 2018 được an toàn, nghiêm túc.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Tuyên Quang đã tăng cường kiểm tra kiểm soát thị trường nhằm hạn chế tối đa các hành vi sản xuất kinh doanh hàng giả.
Hàng kém chất lượng, hàng cấm, kinh doanh các dịch vụ lưu trú tăng giá bất hợp lý, kinh doanh ăn uống không bảo đảm an toàn thực phẩm.
Dịp lễ hội Thành Tuyên và Tết Trung Thu sẽ thu hút rất đông đảo du khách và nhân dân tới dự. Vì vậy nhu cầu ăn uống, nghỉ ngơi sẽ tăng lên đột biến.
Ban chỉ đạo 389 tỉnh Tuyên Quang đã chỉ đạo Chi cục Quản lý thị trường, chỉ đạo các đội quản lý thị trường xây dựng kế hoạch, phương án kiểm tra, kiểm soát.
Tập trung kiểm tra các mặt hàng thực phẩm, kinh doanh nhà hàng, khách sạn, kết hợp tuyên truyền cho các cơ sở sản xuất, kinh doanh.
Cần nâng cao nhận thức, có lương tâm, trách nhiệm đối với người tiêu dùng, không vì lợi nhuận làm trái các quy định của pháp luật. Trọng tâm là vào thứ nhất là hàng vệ sinh an toàn thực phẩm, hai nữa là về cái đồ chơi bạo lực đấy, mang cho trẻ em. Đấy, và qua cái công tác tuyên truyền kiểm tra thì cũng gắn liền công tác tuyên truyền về chính sách pháp luật về kinh doanh thương mại.
Đến các tổ chức và cá nhân kinh doanh trên địa bàn. Qua kiểm tra thì cũng là tương đối là chấp hành tốt chính sách pháp luật trong lĩnh vực kinh doanh.
Người tiêu dùng cũng cần nâng cao nhận thức trong việc mua sắm hàng hóa, cảnh giác, tích cực tố giác về những hành vi buôn lậu.
Kinh doanh hàng cấm, sản xuất kinh doanh hàng giả, hàng kém chất lượng, hàng quá hạn sử dụng, hàng vi phạm vệ sinh an toàn thực phẩm.
Để các lực lượng chức năng kịp thời xử lý theo quy định của pháp luật.